Qua công tác đảm bảo an ninh mạng, Công an tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện hiện nay trên không gian mạng đã loan truyền thông tin cho rằng Đà Lạt xảy ra biến lớn, Đà Lạt xảy ra vấn đề cấm người dân ra đường, Đà Lạt xảy ra bạo động, bắn súng, gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Công an tỉnh Lâm Đồng khẳng định các thông tin nêu trên là sai sự thật và vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra xác minh các trường hợp lan truyền phát tán thông tin sai sự thật, xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Ghi nhận trên địa bàn thành phố Đà Lạt trong 3 ngày nghỉ lễ vừa qua, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng và công an thành phố Đà Lạt đã triển khai đồng bộ các biện pháp công tác đảm bảo an ninh an toàn các hoạt động văn hóa, xã hội, du lịch.
Trong đó có các sự kiện âm nhạc, nghệ thuật diễn ra trên địa bàn.
Và trong thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục bám nắm địa bàn, giữ vững an ninh trật tự để người dân và du khách có những ngày nghỉ lễ vui vẻ an toàn.